Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Trần Thanh Trung.
Trú tại huyện Đồng Phú về tội giết người.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 17 tháng 5, khi Trung đi làm về ngang qua phòng trọ.
Thì nghe thấy Nguyễn Văn Sĩ có lời nói trêu chọc em gái của Trung.
Nên giữa Trung và Sĩ xảy ra mâu thuẫn.
Trung cầm khúc củi cao su đánh Sĩ nhưng được mọi người can ngăn.
Khoảng 20 phút sau, Sĩ chở thêm hai thanh niên quay lại khu nhà trọ để đánh Trung.
Trong lúc bị vây đánh, Trung rút dao đâm liên tiếp và trúng vào người Sĩ gây tử vong.